Vòi tiền của dân khi tiếp nhận hồ sơ đất đai, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An đã tạm giam 5 bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú một bị can để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng gồm 3 cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thị xã Thái Hòa và 3 công chức địa chính phường Quang Phong, phường Quang Tiến và phường Hòa Hiếu.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận thông đồng sử dụng nhiều thủ đoạn để vòi vĩnh, thu lợi bất chính 760 triệu đồng của người dân trong quá trình tiếp nhận 174 hồ sơ liên quan đất đai.